Thủ đô Hà Nội đã từng thuộc nhóm nguy cơ cao trong đại dịch COVID-19. Thế nhưng đến ngày hôm nay thì có thể nói rằng Hà Nội đã kiểm soát được tình hình.
Và để có được thành quả này, đó là sự hy sinh, góp sức của toàn quân, toàn dân, của cả hệ thống chính trị.
Và chắc chắn rằng chúng ta không thể không nhắc tới các chiến sĩ áo blue trắng tại các bệnh viện trên địa bàn thủ đô.

Bị máy móc cần thiết và đội ngũ cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa huyện Mê Linh. Đội ngũ này túc trực 24 trên 24 giờ.

Rất là sẵn sàng để phục vụ.
Khi quy trình mà bệnh nhân đến đây mà phải chuyển tuyến thì chúng tôi sẽ báo cáo lên ban lãnh đạo của bệnh viện.
Và ở đây thì có xe cứu thương trực cấp cứu 24/24 ở đây và sẽ vận chuyển theo đúng tuyến mà bệnh viện.

Những ngày cao điểm dịch ở thủ đô, toàn thành phố nhận lệnh cách ly xã hội.
Người người ở nhà, hạn chế ra đường.
Thế nhưng lực lượng y tế Hà Nội chưa bao giờ nghỉ.
Sáu bệnh viện của Hà Nội luôn sẵn sàng phương án chuẩn bị 1.000 giường bệnh cho người mắc covid mười chín.
Và hỗ trợ các bệnh viện khác nếu có sự quá tải, tạo nên một hệ thống y tế cơ sở vững chắc, chủ động trước dịch.
Chúng tôi xây dựng các kịch bản nếu mà chưa có bệnh nhân lây nhiễm thì chúng tôi luôn luôn sẵn sàng nhận và điều trị các đối tượng cách ly.
Trên 10 bệnh nhân đến 55 ca dương tính ở bệnh viện thì chúng tôi có sẵn sàng tiếp nhận.
Và chúng tôi huy động toàn bộ các nguồn lực ở trong nội viện để đảm bảo cho công tác phòng chống này.
Sự chủ động ngay từ hệ thống y tế cơ sở bảo đảm việc kiểm soát dịch trong cộng đồng.
Chủ động cho kịch bản quá tải các bệnh viện tuyến trung ương.
Tạo nên niềm tin trong nhân dân, góp phần xây dựng một bức tường thành y tế kiên cố ở thủ đô Hà Nội.